Công an huyện Crongbuk của tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ Lê Văn Hòa, chú tại huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Hòa là người đã điều khiển ô tô gây tai nạn khiến một trong hai em học sinh lớp 9 tử vong rồi bỏ chạy.
Được biết là cuộc truy đuổi kéo dài hơn 30 km.
Vụ tai nạn xảy ra vào trưa ngày 13 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận xã Chư Cabo, huyện Crongbuk.
Cả hai nạn nhân đều 14 tuổi, chú huyện Crongbuk, là cháu Nguyễn Duy Đạt và Võ Trung Tín.
Đang trên đường đi học về, hai cháu đã bị xe tải do Lê Văn Hòa điều khiển trông túng, tông trúng.
Khiến cho Đạt ngã xuống đường và tử vong tại chỗ, còn Tín bị thương.
Sau khi truy đuổi được hơn 30 cây số, công an huyện Crongbuk đã tạm giữ được Hòa cùng phương tiện.
Được biết là hoàn cảnh của gia đình cháu Đạt rất khó khăn.
Nên công an huyện Crongbuk đã tham mưu cho Ban An toàn giao thông huyện tổ chức thăm hỏi và động viên cháu.